Hiện đang bắt đầu mùa nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện của người dân ở đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi tăng cao.
Bên cạnh đó, thương mại, dịch vụ và sản xuất nông nghiệp phục hồi sau dịch COVID-19 đã làm tăng áp lực về nhu cầu sử dụng điện cao hơn.
Để bảo đảm an toàn điện cho đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp bảo đảm nguồn điện phục vụ sinh hoạt, sản xuất, kinh doanh tại địa phương.
Từ đầu năm đến nay, sản lượng điện thương phẩm sử dụng trên đảo Lý Sơn trên 5.400 kWh, tăng 9,4% so với cùng kỳ, phụ tải đã tăng gần 30.
Nhu cầu sử dụng điện lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, thương mại, dịch vụ sử dụng điện tăng đột biến sau dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, hiện nắng nóng đang bắt đầu vào thời kỳ cao điểm nên nguy cơ quá tải điện cho đảo Lý Sơn là không thể tránh khỏi.
Rất nhiều. Với lại bà con thì mình năng suất máy nó cao hơn, đá là đủ sản lượng cho bà con đi làm ăn xa. Để bảo đảm nguồn điện cho người dân đảo Lý Sơn, ngành điện lực tỉnh Quảng Ngãi triển khai các biện pháp an toàn, tiết kiệm điện như thay đổi, bổ sung lưới điện, đo dòng điện cao điểm để có sự điều tiết, chuyển đổi pha cho đều tải, tránh tình trạng tổn thất điện năng.
Ngoài ra, tuyên truyền, khuyến khích người dân sử dụng điện tiết kiệm.
Để bảo đảm cấp điện ổn định, liên tục cho huyện đảo. Các biện pháp trên tiết kiệm hơn 15% sản lượng điện cho đất đảo ngay trong mùa nắng nóng.
Kiểm tra cao điểm ngày đêm các trạm biến áp phụ tải, đặc biệt là những trạm biến áp mà cung cấp cho tưới tiêu của nhân dân trên đảo là trạm An Hải 2, An Vĩnh 2, An Vĩnh 10 và An Vĩnh 8 để đảm bảo cung cấp điện.
Với đặc thù.
Huyện đảo cách xa bờ, các hoạt động kinh tế xã hội của đảo Lý Sơn dựa hoàn toàn vào nguồn điện quốc gia đưa ra đảo bằng cáp ngầm.
Vì vậy, các giải pháp tiết kiệm, kiểm soát điện sẽ góp phần giảm tải, giảm áp lực cung ứng điện mùa khô trong thời gian dài.